Tại Đà Nẵng trong thời gian qua, nhiều hoạt động xây dựng văn hóa đọc sách nhằm thu hút đông đảo người dân cùng tham gia phát triển phong trào đọc sách, giữ gìn và bảo vệ sách đã được các sở ban ngành địa phương phối hợp tổ chức.
Đây là một buổi tham gia đọc sách của đông đảo cô và trò các trường tiểu học, trung học cơ sở và trung học phổ thông của quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng tại hội sách Liên Chiểu năm 2000.
Háo hức tìm tòi và chăm chú đọc là những gì mà các em thể hiện tại đây.
Với gần 40 gian hàng của 19 đơn vị xuất bản, Hội sách Liên Chiểu là nơi hội tụ, gặp gỡ, trao đổi hợp tác trong phát triển ngành xuất bản, phát hành sách của các đơn vị phát hành xuất bản tại Đà Nẵng và các tỉnh thành phố trong cả nước.
Hơn hết, đây là nơi thu hút đông đảo các tầng lớp nhân dân tham gia đọc sách, xây dựng văn hóa đọc và tạo thói quen đọc sách trong cộng đồng.
Với chủ đề của hội sách thì ban tổ chức muốn đánh giá tầm quan trọng của tri thức trong những cuốn sách. Có thể nói rằng những cuốn sách chính là người bạn tinh thần trong mọi công việc của con người chúng ta, đều nhờ vào sự kết hợp hài hòa giữa kinh nghiệm của bản thân với tri thức từ những cuốn sách mà chúng ta đã đạt được.
Mặt khác là trong xu thế hội nhập hiện nay, việc đọc sách là giúp chúng ta tiếp cận và hiểu biết nhiều cái nền khoa học, văn hóa và các lĩnh vực khác của các nước trên thế giới một cách nhanh chóng nhất.
Từ đầu năm đến nay, thành phố Đà Nẵng tổ chức 7 hội sách tại 7 quận huyện và 2 phiên chợ sách tại khuôn viên Thư viện Khoa học Tổng hợp thành phố Đà Nẵng.
Qua đó tôn vinh, khẳng định vị trí, vai trò và tầm quan trọng của sách đối với việc phát triển tri thức của con người, hướng tới xây dựng cộng đồng văn hóa, xã hội học tập, đồng thời góp phần quảng bá hình ảnh thành phố Đà Nẵng văn minh hiện đại.
Nẵng thì bạn đọc lên nơi học, nghiên cứu và mượn tài liệu thì rất đông, các nhất là cái phòng đọc thiếu nhi cho các cháu, phòng đọc thiếu nhi cho các cháu.
Thì hiện nay nói chung cũng tương đối quá tải.
Thì chúng tôi tính bình quân một ngày có thể từ 1.300 đến.

Đối với Thư viện Đà Nẵng, tôi tạo mọi điều kiện để cho các cháu tới đọc, học và nghiên cứu tại Thư viện Đà Nẵng.
Nhằm tiếp tục nâng cao tinh thần trách nhiệm các cấp các ngành, đoàn thể và cộng đồng trong việc phát triển văn hóa đọc, Thư viện Khoa học Tổng hợp thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục tổ chức.
Phiên chợ sách lần 3 năm 2018 từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 9 tới đây.